Khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào đợt hạn mặn gay gắt nhất tính từ đầu năm đến nay.
Trong đó thì nhiều diện tích lúa tại Sóc Trăng đang bị thiệt hại do xâm nhập mặn.
Hôm nay, ngày 13 tháng 3, là ngày thứ ba của đợt xâm nhập mặn đạt đỉnh tại đồng bằng sông Cửu Long.
Độ mặn tăng cao và xâm nhập sâu vào các cửa sông từ 100 đến 110 km.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Sóc Trăng, mức độ rủi ro thiên tai do xâm nhập mặn trên sông Hậu và sông Mỹ Thanh đã ở cấp 2.
Độ mặn cao nhất trên sông Hậu tại Trần Đề là 22,5 phần nghìn.
Tại Đại Nghĩa cách sông Hậu 35 km là 10,5 phần nghìn, tại An Lạc Tây 5,5 phần nghìn.
Toàn tỉnh Sóc Trăng mặn gần như bao phủ khắp nơi so với đợt xâm nhập mặn vào giữa tháng 2.
Đợt này gay gắt và lấn sâu hơn từ 30 đến 40 km.
Tỉnh này có khoảng hơn 4.000 hecta lúa vụ ba đông xuân muộn bị thiệt hại.
Chủ yếu nằm ở các huyện Long Phú, Trần Đề, Châu Thành, Kế Sách.
Ngành nông nghiệp đã khuyến cáo không sản xuất trà lúa này nhưng người dân vẫn xuống giống.
Hiện nay nhiều diện tích lúa đã bị chết do ngộ độc mặn và bị chết khô.
Diện tích bị thiệt hại đang ngày càng tăng lên.